Ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Nghệ An đã kiểm tra và phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 37C05421 vận chuyển 136 thùng hoa quả không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ hợp lệ.
Theo đó, ngày 16 tháng 8, thông qua công tác tuần tra, Công an thị xã Thái Hòa, Nghệ An phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 37C 05421 lưu thông trên quốc lộ 4.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 136 thùng hoa quả các loại có trọng lượng khoảng 2,1 tấn, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy tờ hợp lệ.
Tất cả số hoa quả này được chứa trong những thùng bên ngoài đều ghi chữ Trung Quốc. Số hàng trên bị thu giữ, đưa về trụ sở công an phục vụ công tác điều tra.
Chủ hàng Võ Thị Lương cho biết đã nhập số hoa quả trên tại chợ đầu mối ở thành phố Thanh Hóa với giá rất rẻ.
Cụ thể với mỗi thùng nhỏ sẽ được nhập cùng với mức giá là 55 đồng một thùng.
Thùng to là 90.000 đồng một thùng. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.